Thông tin từ Đài Khí tượng Thủy văn Trung Trung Bộ cho biết, do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh thấp nối với áp thấp phía Tây phát triển, mở rộng, kết hợp với hiệu ứng phơn hoạt động mạnh, nên khu vực Trung Trung Bộ tiếp tục xảy ra nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Trong các ngày 18 đến 19 tháng 5, nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 38 đến 40 độ.
Đợt nắng nóng này duy trì mức độ gay gắt trong ngày với nền nhiệt độ cao nhất từ 38 đến 40 độ C, thời gian nắng gắt kéo dài từ 4 đến 5 giờ.
Tại thành phố Đà Nẵng, nhiệt độ cao nhất lúc 12 giờ trưa 18 tháng 5 là trên 40 độ C.
Chỉ số cảnh báo tia tử ngoại có giá trị từ 7 đến 10 tại Hà Nội, Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Đài khí tượng thủy văn Trung Trung Bộ cảnh báo, trong những ngày nắng nóng.
Cần đề phòng nguy cơ xảy ra cháy rừng ở vùng núi, cháy nổ ở các khu dân cư đông đúc, các chợ.
Người dân cần hạn chế lao động ngoài trời và tham gia giao thông trong khoảng thời gian từ 11 đến 15 giờ.